Để bảo vệ quyền tác giả, quyền liên quan trong lĩnh vực nghệ thuật, Cục Bản quyền tác giả đã tổ chức ký kết chương trình phối hợp giữa Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc Việt Nam, Hiệp hội Công nghiệp ghi âm Việt Nam và Hội Bảo vệ quyền của nghệ sĩ biểu diễn âm nhạc Việt Nam.
Hoạt động của các tổ chức đại diện tập thể quyền tác giả, quyền liên quan ở nước ta đã thu được những kết quả đáng khích lệ trong thời gian qua.
Tuy nhiên, hệ thống này phát triển chưa đầy đủ và chuyên nghiệp, chưa thực hiện đầy đủ tính công khai minh bạch, đồng thời hoạt động cấp phép thu âm và quản lý bản quyền vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Lễ ký kết chương trình phối hợp giữa ba bên, Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc Việt Nam, Hiệp hội Công nghiệp ghi âm Việt Nam và Hội Bảo vệ quyền của nghệ sĩ biểu diễn âm nhạc Việt Nam.
Là cơ hội để các đơn vị liên quan phối hợp chặt chẽ trong việc kiểm soát, giải quyết vấn đề bản quyền các tác phẩm. Trong thời gian vừa qua thì các tổ chức quản lý quyền tập thể là mỗi một cái tổ chức nó có một cái phạm vi của mình.
Cho nên cái tính hiệu lực và sức mạnh của quản lý quyền nó bị phân tán.
Với một cái chương trình phối hợp ba bên như thế này sẽ giúp cho cái công tác quản lý quyền và hỗ trợ lẫn nhau nó tốt hơn.
Từ sự kiện này, các tổ chức đại diện tập thể quyền tác giả, quyền liên quan có thể ủy thác cho một cơ quan đại diện thực hiện việc thu và phân phối quyền lợi.
Đây là một giải pháp quan trọng nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong thời gian qua liên quan đến việc khai thác sử dụng lại bản ghi âm, ghi hình dưới nhiều hình thức.
Đây là những cái tổ chức phi chính phủ, cho nên là cái quan trọng nhất của bộ, tức là cái định hướng hoạt động cũng như là tạo cái hành lang để cho họ có điều kiện hoạt động tốt nhất.
Và đồng thời là nếu mà có vướng mắc gì thì bộ phải có một sự điều tiết chung của toàn xã hội để làm thế nào cho sau này có thể còn nhiều lĩnh vực khác và nhiều tập thể khác ra đời.
Thì điều tiết các cái hoạt động và điều tiết quyền lợi của.
Các cái tập thể này nó không bị va chạm vào với nhau.
Có thể nói, sự phối hợp giữa các tổ chức trên đã tạo môi trường cạnh tranh lành mạnh, nâng cao đạo đức kinh doanh, bảo vệ quyền lợi hợp pháp của tác giả, chủ sở hữu quyền tác giả phù hợp với thông lệ quốc tế.